Ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành du lịch ở Việt Nam vẫn chưa đạt được như kỳ vọng, chưa tạo được nền tảng chung để phát triển.
Một số địa phương trong đó có tỉnh Bắc Ninh đã chủ động trong việc quảng bá hình ảnh để thu hút khách và nâng cao sự cạnh tranh.
Từ những kết quả khả quan đem lại, tỉnh Bắc Ninh xác định đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin vào phát triển du lịch, vì đây là ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh. Trong chiến lược phát triển du lịch Việt Nam đến năm 2020, tầm nhìn đến năm
Sự tăng trưởng nhanh chóng của cả khối lượng và yêu cầu về chất lượng của du khách đương đại đòi hỏi công nghệ thông tin mạnh mẽ để quản lý các thông tin mở rộng. Các điểm đến và ngành du lịch cần các phương pháp mới để phục vụ các loại nhu cầu mới.
Việc sử dụng công nghệ thông tin trong ngành được thúc đẩy bởi cả sự phát triển của quy mô và sự phức tạp của nhu cầu du lịch, cũng như sự mở rộng nhanh chóng và sự tinh tế của các sản phẩm du lịch mới nhằm giải quyết các phần đoạn thị trường nhỏ.
Tại tỉnh Bắc Ninh, ngành du lịch đã từng bước ứng dụng công nghệ thông tin vào một số khâu quảng bá, giới thiệu sản phẩm du lịch và tạo ra những trang website, fanpage để tạo ra sự tương tác giữa du khách và nhà quản lý du lịch, tạo điều kiện thuận lợi để du khách lựa chọn điểm đến, lộ trình phù hợp khi đến tham quan du lịch tại địa phương.
Trong những năm vừa qua, cùng với sự phát triển của khoa học kỹ thuật thì chúng tôi đã bước đầu.
Dụng cái khoa học kỹ thuật, công nghệ thông tin trong cái việc tuyên truyền quảng bá giá trị của các di tích thông qua cái việc là đơn vị thành lập lập nên các trang fanpage đấy, để giới thiệu các clip.
trong những năm vừa qua cùng với sự phát triển của khoa học kỹ thuật chúng tôi đã bước đầu
tại tỉnh bắc ninh ngành du lịch đã từng bước ứng dụng công nghệ thông tin vào một số khâu quảng bá giới thiệu sản phẩm du lịch tạo ra sự tương tác giới thiệu sản phẩm du lịch tại địa phương
Từ những trang cung cấp thông tin, khách du lịch có thể tự trải nghiệm du lịch mà không cần sự hướng dẫn của cán bộ văn hóa.
Chỉ cần có điện thoại thông minh, hai du khách này đang tìm hiểu về khu di tích Văn Miếu và những lộ trình tiếp theo khi có cả một ngày du lịch tại tỉnh Bắc Ninh.
Tất cả các thông tin hầu hết đều được thể hiện đầy đủ tại những điểm đến, bao gồm cả nội dung, hình ảnh, clip sinh động, giúp du khách dường như được trải nghiệm du lịch trên thế giới phẳng.
Được biết, để có được những thông tin bổ ích như thế này trên website, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Bắc Ninh đã phải nỗ lực rất nhiều.
tất cả các thông tin hầu hết đều được thể hiện đủ tại những điểm đến bao gồm cả nội dung hình ảnh clip sinh động giúp du lịch trên thế giới phẳng